Tp hcm khuyến cáo trong suốt thời gian tự theo dõi sức khỏe hoặc cách ly, người dân phải luôn thực hiện thông điệp 5K.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Người dân cần báo cho cơ quan y tế địa phương để được lấy mẫu xét nghiệm và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Việc tỷ lệ phủ vaccine đủ hai mũi cho người trên 18 tuổi rất cao, nhưng vẫn có hàng trăm ca F0 được phát hiện mỗi ngày.
Nhiều người lo ngại liệu dịch bệnh ở thành phố Hồ Chí Minh đã được kiểm soát tốt chưa?
Theo thông tin từ Bộ Y tế, đến tối ngày 3 tháng 11, tp hcm ghi nhận thêm 985 trường hợp nhiễm covid mười chín.
Ngoại trừ ngày hai tháng mười một chỉ tăng 679 ca.
Trung bình mỗi 24 giờ trong hơn một tuần qua, địa phương đều phát hiện sấp xỉ 1.000 f.
Điều này làm dấy lên lo ngại rằng liệu dịch bệnh ở tp hcm đã được kiểm soát tốt chưa?
Nhất là khi đã có hơn 13,4 triệu liều vaccine được tiêm và tỷ lệ phủ vaccine đầy đủ.
Cho người trên 18 tuổi khá cao, hơn 5,7 triệu người đã được tiêm hai mũi.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, Phó hiệu trưởng kiêm trưởng khoa Y tế công cộng.
Trường Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Trước tiên cần khẳng định, việc tp hcm vẫn phát hiện số ca bệnh nhân nhiễm covid mười chín cao.
Sau khi đã phủ vaccine hai mũi cho khoảng 80% người trưởng thành không phải là điều bất thường.
Bởi chủng đang lưu hành của virus SARS-CoV-2 gây dịch COVID-19 tại Việt Nam là chủng Delta.
Có khả năng lây nhiễm rất cao.
Nếu ước lượng số ca nhiễm mỗi ngày khoảng 1.000 cho dân số khoảng 10 triệu người.
Tương đương với số ca mới là 70 trên 100.000 dân trong một tuần.
Để hình dung, Phó giáo sư Dũng cho rằng có thể so sánh với các quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng tốt.
Thống kê cho thấy tại châu Âu, Pháp được xem là quốc gia điển hình kiểm soát COVID-19 tốt với vaccine.
Cuộc sống của người dân gần như trở lại trạng thái bình thường.
Tuy nhiên, khoảng một tháng nay, kể từ lúc nới lỏng các biện pháp.
Phòng chống dịch, số ca mắc mới mỗi ngày của Pháp đã trên dưới 7.000 ca.
Số ca mắc mới tương đương với ca mới là 73 trên 100.000 dân trong một tuần.
Tương đương với tình hình dịch tại tp hcm.
Nhiều quốc gia châu Âu và châu Á khác có tình hình lây nhiễm xấu hơn rất nhiều.
Như số ca mới trên 100.000 dân một tuần ở Anh là 428, Singapore là 400.
Nghĩa là cao gấp 6 lần so với thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, Phó giáo sư Dũng cũng lưu ý.
Dù số ca mắc COVID-19 ở Singapore cao.
Nhưng số tử vong trên 100.000 dân một tuần là hai.
Tương đương với tỷ suất tử vong tại thành phố hiện nay.
Nguyên nhân theo chuyên gia, nếu chấp nhận sống chung với COVID-19.
Thì số ca mắc phải tăng, tăng nhiều hay tăng ít còn tùy vào quốc gia.
Và lúc này nguồn lực tập trung vào việc tiêm chủng để phòng bệnh.
Chứ không còn dành vào việc xét nghiệm truy vết tìm ca bệnh.
Hay là cách ly ca bệnh như trong chiến lược Zero Covid.
Chiến lược Zero Covid đã có giá trị rất tốt trong một khoảng thời gian dài trước đây.
Khi chưa có vaccine.
Ở thời điểm hiện tại, khi đã có vaccine.
Thì lựa chọn sống chung với covid 19 là tốt hơn đối với nền kinh tế.
Cuộc sống và sức khỏe của người dân, Phó giáo sư Dũng nói.
Phó giáo sư Dũng cũng phân tích cụ thể.
Ảnh hưởng của số ca nhiễm khoảng 1.000 một ngày.
Ở tp hcm với người dân và các tỉnh thành khác.
Theo đó, nếu phát hiện trung bình 1.000 f một ngày.
Và mỗi ca có thể truyền nhiễm trong 7 ngày.
Thì sẽ có 7.000 người có thể truyền nhiễm tại một thời điểm.
Như vậy, trung bình 1.400 người có một người mang nguy cơ lây nhiễm cho người khác.
Nếu tính bình quân dân số tp hcm là 10 triệu người.
Do đó, nếu có một số lượng lớn người từ tp hcm đi các tỉnh thành khác.
Có thể thành nguồn lây nhiễm truyền dịch cho những người dân ở các địa phương này.
Đối với cộng đồng, người dân tp hcm, Phó giáo sư Dũng nhận định.
Mặc dù số lượng f mỗi ngày phát hiện nhiều.
Nhưng số này có khuynh hướng ổn định.
Và tỷ lệ tăng mỗi ngày nếu có chỉ ở dưới 5.
Trong chiến lược sống chung với COVID-19, con số này có thể kiểm soát được.
Chỉ cần tăng cường thêm các biện pháp giãn cách.
Người dân tự giác phòng bệnh cho bản thân là có thể làm chậm được đà tăng số ca mắc mới.
Khi gần như 100% dân số đã tiêm mũi 1 và khoảng 80% đã tiêm mũi 2.
Nguy cơ bệnh chuyển nặng và tử vong không cao.
Phó giáo sư Dũng thống kê, trong những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Chỉ khoảng 2% bị chuyển nặng và khoảng 0,5% bị tử vong.
Vì vậy, số ca mắc hiện nay là không đáng e ngại với y tế thành phố.
Đối với cá nhân, Phó giáo sư Dũng khuyến cáo.
Người có tiêm vaccine nhưng không thực hiện phòng bệnh tốt vẫn có thể mắc bệnh.
Dù ít có nguy cơ diễn tiến nặng.
Ngược lại, người có tiêm vaccine và thực hiện đủ 5K.
Nếu bị phơi nhiễm thì lượng virus vào cơ thể sẽ bị hạn chế.
Khi đó khả năng mắc bệnh là rất thấp.
Vì vaccine có thể bảo vệ chúng ta.
Không bị mắc bệnh sau phơi nhiễm nhẹ.
Chuyên gia phân tích.
Phó giáo sư Dũng khẳng định.
Nếu tỷ lệ tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín đã cao.
Mà vẫn thấy số ca tăng.
Có thể tin rằng đa số những f này là người chưa tiêm hoặc không phòng dịch tốt.
Do đó người dân phải tự bảo vệ mình khỏi những nguồn lây không biết ngoài xã hội.
Bằng cách thực hiện chặt chẽ hơn biện pháp 5K.
Nếu người người đều suy nghĩ và thực hành như trên.
Thì số ca sẽ giảm, chuyên gia đánh giá.
Nội dung tiến độ thực hiện các chính sách hỗ trợ người dân.
Người lao động gặp khó khăn do dịch bệnh covid mười chín.
Là vấn đề được đề cập tại hội nghị trực tuyến của lãnh đạo.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội với 9 tỉnh thành trọng điểm.
Nhấn mạnh tinh thần, trong tháng 11 phải giải quyết đủ chính sách cho người thụ hưởng.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Yêu cầu hết giãn cách xã hội, cần bắt tay vào làm cho người dân được nhờ.
Bộ trưởng Bộ Lao động Đào Ngọc Dung nhận định.
Trong năm đại dịch bùng phát, Việt Nam đã ban hành gần 10 chính sách liên quan an sinh xã hội.
Từ việc chăm lo cho người yếu thế, người có công, người khó khăn do đại dịch.
Mới đây, nhà nước sẽ tiếp tục có chính sách chăm lo cho người nghỉ hưu.
Trước hết là điều chỉnh lương hưu đối với một số nhóm đối tượng.
Ngoài chính sách chung, nhiều địa phương cũng có những chủ trương riêng.
Như tp hcm có 3 đợt hỗ trợ người dân, Bình Dương hỗ trợ công nhân tiền thuê nhà.
Dù vậy, nhìn chung, đời sống của người dân nói chung.
Và người lao động nói riêng thật sự khó khăn.
Có thể thấy qua tình trạng người dân di chuyển khỏi các vùng trọng điểm kinh tế phía Nam về quê vừa qua.
Khiến các cấp lãnh đạo Đảng, Nhà nước day dứt.
Tối qua tôi có gọi điện thoại trao đổi với ba bí thư tỉnh ủy.
Những địa phương có số lao động đi làm ăn xa quê nhiều nhất như Thanh Hóa.
Thì thấy lượng công dân hồi hương vừa rồi tương đối lớn.
Và chủ yếu là những người lao động tự do bị ảnh hưởng, tổn thương nhiều nhất do dịch bệnh.
Bộ trưởng nói và nhấn mạnh chưa bao giờ.
Vấn đề chăm lo cho đối tượng người lao động tự do được đặt ra với mức độ cao đến như hiện nay.
Từ thực tế bộc lộ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ đề nghị Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành liên quan.
Cùng hỗ trợ người lao động, trong đó tập trung đầu tư xây dựng nhà ở.
Nơi lưu trú cho công nhân, người lao động tại các đô thị, trung tâm công nghiệp lớn.
Qua đợt dịch thứ tư có thể thấy những bức bối áp lực lớn nhất với người lao động.
Tha hương chính là nơi ở.
Thực tế có 60.
Công nhân phải thuê trọ với điều kiện thấp kém.
Theo Bộ trưởng, tới đây chủ trương làm khu công nghiệp phải gắn với điều kiện lưu trú của công nhân.
Làm đô thị phải chú trọng vấn đề nhà ở cho thuê.
Trước mắt, từ nay đến hết năm 2021, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung yêu cầu toàn ngành tập trung hỗ trợ người lao động.
Thực thi những chính sách mà đã có người dân chưa được hưởng.
Thời gian qua, nhiều địa phương lấy lý do giãn cách xã hội nên chưa triển khai các chính sách.
Thì nay đã hết giãn cách rồi.
Cần bắt tay vào làm đi, cho người dân được nhờ.
Tinh thần là trong tháng 11 phải giải quyết căn cơ.
Đảm bảo cho tất cả những người trong diện đối tượng điều chỉnh của các chính sách được thụ hưởng.
Bộ trưởng quán triệt.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị vào những tin tiếp theo.